Trong năm 2016, các lực lượng chức năng nòng cốt là cảnh sát biển, hải quan, bộ đội biên phòng.
Đã phối hợp đấu tranh có hiệu quả, bắt giữ hơn 9.300 tấn và trên 11 triệu lít xăng.
Hơn 14.000 mét khối và hơn 6,4 triệu lít dầu các loại.
Tuy nhiên, lợi nhuận lớn từ buôn lậu xăng dầu đã làm gia tăng tình hình buôn lậu xăng dầu trên biển.
Với quy mô và số lượng lớn.
Với vỏ bọc ngụy trang là tàu đánh cá, các đối tượng người nước ngoài chủ yếu là Đài Loan, Thái Lan.
Malaysia, Singapore và Campuchia đã sử dụng tàu thuyền không treo cờ quốc tịch.
Hoặc tàu đánh cá đã hoán cải khoang, hầm, téc bí mật.
Để chứa xăng dầu lậu mua của các tàu nước ngoài tại các vùng biển giáp danh.
Sau đó bán trực tiếp cho các tàu cá của ngư dân đánh bắt xa bờ hoặc vận chuyển vào nội địa tiêu thụ.
Cách buôn lậu này diễn ra gần như thường xuyên.
Liên tục và lúc nào cũng có trên biển.
Độ một vài trăm tấn thôi. Sau đó là cái tàu này đi cung cấp cho các tàu cá ở đánh cá xa bờ. Nhưng mà cái tần suất rất là lớn. Và trước đây thì họ cấp họ bán ở trên cái vùng biển mình. Nhưng gần đây thì họ lại cấp họ bán ở cái giáp ranh. Cho nên những cái tàu tuần tra chúng ta theo dõi và chúng ta thực hiện cái biện pháp nghiệp vụ thì rất là khó sang cái vùng biển. Đầu nậu trong nước hiện đã lập nhiều pháp nhân kinh doanh xăng dầu ở các địa phương.
Lợi dụng việc mua bán vận chuyển giữa các công ty để hợp pháp hóa số hàng nhập lậu.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo Tổng cục Hải quan và Tổng cục Thuế gắn chip.
Khi làm thủ tục cũng như đánh thuế khi bán hàng, nhưng cũng chỉ kiểm soát được phần rất nhỏ.
Nhập nhiều khai ít, bơm xong rồi quay vòng. Thì theo đó thì đồng chí Bộ trưởng Tài chính đã chỉ đạo cho chúng tôi là với cơ quan thuế là gì? Gắn chip nối với yêu cầu các cái cơ quan đầu mối kinh doanh xăng dầu nối và gắn chip với lại cơ quan hải quan khi làm thủ tục và cơ quan thuế nội địa khi bán hàng. Thì cái này thì cũng là góp một phần ngăn chặn ở trong cái.
Lực lượng chức năng cho biết các giao dịch diễn ra trên biển đều không có tiền mặt.
Việc chuyển khoản thông qua ngân hàng quốc tế trên bờ nên quy trình buôn lậu xăng dầu quốc tế trở nên khép kín, rất khó phát hiện.
Lợi dụng chủ trương tạm nhập tái xuất của chính phủ, một số công ty kinh doanh xăng dầu đã ồ ạt nhập nhưng không tái xuất.
Khi cơ chế xăng dầu các quốc gia chênh lệch khác nhau.
Lập tức xăng dầu được vận chuyển đến nơi có giá cao để bán hưởng chênh lệch.
Để chống buôn lậu xăng dầu trên biển, Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam kiến nghị cần phải quản lý chặt chẽ các tàu cá. Cái số lượng tàu mà vận tải thủy nội địa rồi ven biển ý, thì cái tỷ lệ mà thiếu những cái giấy tờ liên quan ấy thì rất cao, phải 8-90%. Đây là một cái lỗ hổng trong tác quản lý. Nó liên quan nhiều bởi vì nó chẳng hạn như tôi nói ví dụ như là tàu cá đấy. Bây giờ chúng ta có cái nghị định 67 đóng. Thế nhưng mà nhiều tàu đã được cải toán từ tàu cá để chuyển sang chở dầu, để buôn bán dầu. Thì cái này là phải.
Hạn chế trong công tác chống buôn lậu nói chung và công tác chống buôn lậu trên biển nói riêng vẫn là công tác phối hợp.
Trao đổi thông tin, nhất là giữa lực lượng chức năng với các địa phương.
Thực tế cho thấy, lợi ích nhóm cùng với lợi ích vùng miền đã được một số địa phương đặt lên trên lợi ích quốc gia trong công tác này.
Và cho đến nay, chính quyền địa phương cũng như người đứng đầu cơ quan liên quan.
Vẫn chưa có ai phải chịu trách nhiệm khi địa phương mình xảy ra buôn lậu.